Chiều qua ngày 24 tháng 3, ban tổ chức giải chạy Việt Nam Ultra Marathon thông tin về một vận động viên tham dự sự kiện đã qua đời tại Bệnh viện Đa khoa Hòa Bình.
Để đảm bảo sự riêng tư của gia đình vận động viên, ban tổ chức không công bố tên và thông tin cá nhân của người gặp nạn.
Theo ban tổ chức, tối ngày 23 tháng 3, một số người chạy phía sau vận động viên này thấy vận động viên có dấu hiệu sức khỏe bất ổn và tiến lại gần để giúp đỡ, nhưng sau đó người này ngất xỉu.
Những người có mặt đã báo tin cho ban tổ chức để tiến hành công tác cứu hộ.
Một đội cứu hộ gồm 14 thành viên bao gồm đội ngũ y tế và thành viên ban tổ chức đã tham gia thực hiện công tác y tế khẩn cấp và đưa vận động viên này đến bệnh viện.
Tuy nhiên, sau khi được các y bác sĩ cấp cứu, vận động viên đã không qua khỏi và qua đời tại Bệnh viện Đa khoa Hòa Bình vào sáng ngày Chủ nhật 24 tháng 3.
Tập luyện thể dục thể thao phù hợp có lợi cho sức khỏe, nhưng khi tập cần phải lưu ý gì để có thể tránh trường hợp đáng tiếc?
Chạy bộ là một môn thể thao quần chúng, gần như bất kỳ đối tượng, lứa tuổi nào cũng có thể tham gia và trên thực tế từ trước đến nay, đây vẫn là một phương pháp rèn luyện thể chất được nhiều người lựa chọn.
Tuy nhiên, nói như vậy không có nghĩa là việc chạy bộ có thể thực hiện một cách tùy tiện mà không có sự chuẩn bị và cân nhắc kỹ lưỡng, bởi môn thể thao ngỡ như rất lành tính này vẫn tiềm ẩn những rủi ro với sức khỏe.
Đặc biệt, với những đường chạy đòi hỏi nhiều về mặt thể lực, điển hình như chạy marathon, phong trào đang rất nở rộ trong thời gian gần đây, thì người chạy càng cần phải biết liệu sức, chuẩn bị kỹ lưỡng về mọi mặt.
Cuộc đua marathon đặt ra yêu cầu rất lớn đối với hệ thống hô hấp, tim mạch và cơ xương khớp. Trong những trường hợp hiếm gặp, nó có thể thúc đẩy huyết khối động mạch vành hoặc cơn đau tim.
Nhận định về vấn đề này, tiến sĩ bác sĩ Võ Tưởng Kha, giám đốc Bệnh viện Thể thao Việt Nam phân tích.
Khi chạy bộ, cơ thể của con người sẽ trải qua nhiều giai đoạn khác nhau. Đầu tiên, sau khi khởi động và bắt đầu chạy, sự tích lũy nhiệt lượng sẽ kéo theo hiện tượng cơ thể nóng dần.
Sau khi chạy được khoảng 30 đến 40 phút, toàn thân nóng bừng lên và đây cũng là giai đoạn người chạy cảm thấy sung nhất, hưng phấn nhất.
Nếu đường chạy kéo dài thì sau khi chạy được 45 phút đến 1 tiếng, cơ thể lúc này đã sử dụng hết nguồn năng lượng từ glycogen và bắt đầu bước sang giai đoạn đốt cháy lipid, nguồn năng lượng dự trữ để tạo ra năng lượng cần thiết cung cấp cho các hoạt động.
Trong trường hợp chạy bộ để giảm cân, giảm mỡ thì đây mới chính là giai đoạn có hiệu quả nhất vì lượng mỡ trong cơ thể sẽ được tiêu đi.
Tuy nhiên, các rủi ro về sức khỏe cũng sẽ thường được bộc phát ở trong giai đoạn này. Như đã đề cập ở trên, vì lúc này lượng đường trong cơ thể đã cạn kiệt, nếu không được đáp ứng kịp thì sẽ gây ra tình trạng tụt đường huyết và có thể dẫn đến ngất xỉu, kiệt sức.
Bên cạnh đó, vì càng chạy thì càng sinh nhiệt, khiến nhiệt độ cơ thể nóng lên, có thể đạt 39-40 độ C, gây ra hiện tượng cảm nóng.
Ngoài ra, vì trong quá trình chạy, cơ thể đổ nhiều mồ hôi nên gây ra hiện tượng mất nước, mất điện giải, dẫn đến rối loạn cân bằng điện giải và muối khoáng.
Nguy hiểm hơn, nó còn là nguyên nhân của rối loạn ý thức, rối loạn thăng bằng kiềm toan.
Tiến sĩ bác sĩ Võ Tưởng Kha nhấn mạnh về những nguy cơ có thể xảy ra khi chạy bộ ở cự ly dài.
Hiện tượng tụt đường huyết khi chạy bộ dẫn đến tụt huyết áp. Lúc này, việc máu lên não kém có thể gây tai biến mạch máu não.
Việc cơ thể bị mất điện giải cũng rất nguy hiểm, bởi lúc này cơ thể mất đi canxi, kali, natri, gây rối loạn hoạt động của tế bào.
Rối loạn hoạt động hệ tuần hoàn, thậm chí dẫn đến đột quỵ, ngừng thở, ngừng tuần hoàn.
Theo tiến sĩ bác sĩ Võ Tưởng Kha, để tránh những sự cố đáng tiếc có thể xảy ra khi chạy bộ, cần phải lưu ý những vấn đề sau.
Cần phải lựa chọn loại giày chuyên dụng cho chạy bộ và phù hợp với địa hình đường chạy.
Lựa chọn trang phục chạy phù hợp theo tính chất vận động và theo mùa.
Nếu chưa có kinh nghiệm nên tham khảo tư vấn của những người chạy lâu năm hoặc tốt nhất là các bác sĩ chuyên về lĩnh vực thể thao.
Nếu có ý định tham gia các giải chạy đường dài, chạy marathon, tốt nhất cần thăm khám để xem mình có mắc các bệnh lý tiềm tàng hay không.
Bởi có một số bệnh lý, nhất là về bệnh tim mạch, sẽ phát sinh khi cơ thể đạt công suất tối đa.
Xác định được khả năng của bản thân để lựa chọn cự ly phù hợp trong các giải chạy, bằng cảm quan có thể dựa vào kết quả của những lần chạy trước.
Trong trường hợp muốn xác định bằng phương pháp khoa học để có kết quả đáng tin cậy hơn, bạn có thể tìm đến các cơ sở y tế chuyên về thể thao để xác định công suất tối đa của cơ thể bằng thiết bị chuyên dụng.
Dựa trên cơ sở này, các bác sĩ có thể tư vấn về cường độ chạy, khoảng cách chạy và tốc độ chạy phù hợp với thể chất của bạn.
Trước khi chạy, cần phải khởi động thật kỹ toàn thân, tập trung vào những vùng vận động chính là chân, cổ chân, tay, cổ.
Chuẩn bị các biện pháp bù năng lượng, nước và điện giải như bánh snack, nước uống thể thao bù điện giải, viên muối bù điện giải chuyên dụng, nước hoa quả, nước đường muối.
Cũng theo vị chuyên gia này, các giải marathon tại Việt Nam và quốc tế đều không kiểm tra y tế với các vận động viên dự thi.
Bởi một giải chạy nhỏ có khoảng 500 vận động viên, nhiều có thể lên tới 10.000 đến 50.000 vận động viên tham dự.
Không có nguồn lực y tế nào đủ để có thể khám cho bấy nhiêu vận động viên trước mỗi cuộc thi.
Nếu khám cơ bản, mỗi người sẽ mất 15-20 phút, còn khám kỹ, mỗi vận động viên có thể mất nhiều ngày mới xong.
Kể cả những cầu thủ bóng đá bỗng nhiên đột tử trên sân tập, họ luôn được khám sức khỏe định kỳ cẩn thận.
Mỗi lần chuyển nhượng sang câu lạc bộ mới phải trải qua nhiều cuộc kiểm tra y tế, nhưng vẫn có những bệnh không thể phát hiện được.
Trước hết phải nói rằng xác suất đột tử trên đường chạy cực kỳ thấp.
Mỗi ngày trên thế giới có hàng trăm, hàng ngàn giải chạy bộ.
Mỗi giải chạy lại có hàng trăm, hàng ngàn hay cả chục ngàn người tham gia.
So với toàn bộ số người chạy giải, vài ca đột tử lẻ tẻ chiếm tỷ lệ vô cùng nhỏ.
Một nghiên cứu đăng trên tờ New England Journal of Medicine.
Theo dõi 10,9 triệu lượt người chạy marathon ở Mỹ từ năm 2000 đến 2009.
Cho thấy có tổng cộng 59 trường hợp ngừng tim, tỷ lệ 0,54 trên.
100.000, trong đó có 42 ca tử vong, tỷ lệ 0,39 trên 100.000.
Đây là tỷ lệ thấp hơn rất nhiều so với tỷ lệ chết vì tai nạn giao thông.
Chết do thiên tai hay chết khi tham gia các môn thể thao khác như leo núi, đạp xe.
Nói chung, nguy cơ tử vong trên đường chạy có 3 khả năng xảy ra.
Thứ nhất là nguyên nhân từ bệnh mạch vành, nhồi máu cơ tim.
Thứ hai, người chạy có thể bị bệnh lý tim mạch hay mạch máu bẩm sinh mà bản thân họ không biết.
Nguyên nhân này thường gặp ở người trẻ tuổi tử vong.
Thứ ba, vận động viên có thể bị sốc nhiệt trên đường chạy, dẫn đến nguy cơ có thể bị tử vong.
Sốc nhiệt là bị rối loạn thân nhiệt do quá nóng, nếu cấp cứu kịp thời thì có thể sống được.
Một số nguyên nhân khác có thể gặp như mất nước, rối loạn điện giải.
Cũng có thể đe dọa tính mạng nhưng thường ít dẫn đến tử vong.
Những trường hợp có bệnh lý về tim mạch hô hấp đã biết trước đó thì nên thận trọng.
Và cần đi khám bác sĩ để bác sĩ tư vấn có cho chạy hay không.
Những ai trong tiền sử gia đình có người đột tử do tim thì cũng cần đi khám.
Qua trường hợp trên, chúng ta cũng không hoang mang bởi tỷ lệ tử vong chưa tới 4 ca tử vong.
Trên 1 triệu người tham gia chạy đua.
Chúng ta phải bình tĩnh xem nguyên nhân là gì, trường hợp này chúng ta cần các kết luận chuyên môn.
Tuy nhiên, không vì thế mà chúng ta được chủ quan.
Người bình thường không nên ngay lập tức chạy 42 km.
Những người chạy 42 km phải có sự tập luyện, chuẩn bị kỹ càng.
Họ phải tập chạy bộ đều đặn ít nhất 6 tháng mới có thể chạy marathon.
Trung bình tập 5 ngày mỗi tuần và chạy từ 40 đến 50 km một tuần.
Đây là khối lượng vận động tương đối an toàn để người chạy bộ có thể hoàn thành quãng đường 42 km.
Với ít rủi ro về sức khỏe.
Theo tiến sĩ bác sĩ Võ Tưởng Kha, để tránh những sự cố đáng tiếc có thể xảy ra khi chạy bộ.
Cần phải lưu ý những vấn đề sau.
Cần phải lựa chọn loại giày chuyên dụng cho chạy bộ và phù hợp với địa hình đường chạy.
Lựa chọn trang phục chạy phù hợp theo tính chất vận động và theo mùa.
Nếu chưa có kinh nghiệm nên tham khảo tư vấn của những người chạy lâu năm.
Hoặc tốt nhất là các bác sĩ chuyên về lĩnh vực thể thao.
Nếu có ý định tham gia các giải chạy đường dài, chạy marathon.
Tốt nhất cần thăm khám để xem mình có mắc các bệnh lý tiềm tàng hay không.
Bởi có một số bệnh lý, nhất là về bệnh tim mạch, sẽ phát sinh khi cơ thể đạt công suất tối đa.
Xác định được khả năng của bản thân để lựa chọn cự ly phù hợp trong các giải chạy.
Bằng cảm quan, có thể dựa vào kết quả của những lần chạy trước.
Trong trường hợp muốn xác định bằng phương pháp khoa học để có kết quả đáng tin cậy hơn.
Bạn có thể tìm đến các cơ sở y tế chuyên về thể thao.
Để xác định công suất tối đa của cơ thể bằng thiết bị chuyên dụng.